Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ vừa quyết định xuất cấp gạo dự trữ quốc gia hỗ trợ tỉnh Cao Bằng và Bình Định để hỗ trợ nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý và nhân dân bị ảnh hưởng của cơn bão số 5 và số 6 và mưa lũ trong năm 2000.
Phó Thủ tướng giao Bộ Tài chính xuất cấp không thu tiền 533,55 tấn gạo cho tỉnh Cao Bằng để hỗ trợ nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý, xuất cấp không thu tiền 1.000 tấn gạo cho tỉnh Bình Định để hỗ trợ nhân dân bị ảnh hưởng của cơn bão số 5, số 6 và mưa lũ trong năm 2000.
Ủy ban nhân dân tỉnh Cao Bằng và Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định tiếp nhận và sử dụng số gạo được cấp, bảo đảm hỗ trợ kịp thời, đúng đối tượng theo quy định.